Mở đầu sẽ là các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 16 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định mở phiên xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Đỗ Nam Trung sinh năm 1981, hiện đang ở phường Hàng Bột, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Mức án 10 năm tù giam và phạt bổ sung 4 năm quản chế sau khi mãn hạn tù về tội làm tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điểm A khoảng 1 điều 117 của Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Theo có trạng, từ năm 2016 đến nay, Đỗ Nam Trung đã có hành vi đăng tải 6 video có nội dung xuyên tạc.
Đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Xuyên tạc vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Hành vi của Đỗ Nam Trung đã đi ngược lại với lợi ích quốc gia, dân tộc.
Chạy theo những lời kêu gọi cổ suý của các tổ chức phản động, thế lực thù địch nhằm tạo ra sự bất ổn về chính trị.
Tại Việt Nam, gây chia rẽ mối đoàn kết dân tộc, làm giảm lòng tin của nhân dân với chính quyền.
Trung đã có hai tiền án, trong đó năm 2015 bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai xử phạt 14 tháng tù giam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích hợp pháp của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.